Mặc dù địa bàn rộng với 26 xã, thị trấn, đòi hỏi số lượng cán bộ, công chức, đảng viên đông để phụ trách cơ sở và đảm đương công việc.
Tuy nhiên, qua kiểm tra đánh giá, huyện ủy Chiêm Hóa đặt ra bài toán nếu giảm đi số lượng người làm việc nhưng hiệu suất vẫn cân bằng và không đổi.
Thì việc cắt giảm đầu mũ biên chế là điều hoàn toàn có thể thực hiện được.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy Chiêm Hóa, một trong những ban đảng có biên chế phải giảm trong năm 2017 cho biết.
Trước khi tiến hành giảm từ 6 đồng chí xuống còn 5, Ủy ban kiểm tra đã tiến hành khảo sát.
Các công việc của ban cũng như công việc của cấp ủy cấp dưới liên quan đến công tác kiểm tra giám sát.
Từ đó nhận thấy với khối lượng công việc như vậy, nếu chỉ còn 5 người thì vẫn đảm đương được hết công việc của ban.
Tức là xác định đúng vị trí việc làm, từ đó phân công nhiệm vụ hợp lý, tránh tình trạng định sẵn nhân sự rồi mới tạo ra công việc để dẫn đến sự chồng chéo.
Thực tế thì khi mà thực hiện đề án thì cái công việc thì cũng không bị xáo trộn nhiều.
Tuy nhiên là cũng có bổ sung một số.
công việc cho các chức danh cụ thể.
Tôi nói ví dụ như là cụ thể là một ủy viên Ủy ban kiểm tra huyện ủy chuyển công tác.
Thì đều có cái nhiệm vụ, thì cái nhiệm vụ của người mà chuyển đi mà được tinh giảm.
Thì sẽ phải bổ sung các cái nhiệm vụ cho các ủy viên khác.
Mỗi ủy viên thì sẽ phải kiêm thêm 1 đến 2 công việc nữa.
Qua quá trình tổ chức thực hiện nhiệm vụ thì có thể nói là đã được xác định các cái việc làm theo từng cái vị trí rất là cụ thể.
Và cũng đảm bảo hoàn thành.
100% cái kế hoạch công tác năm.
Ngoài ra thì có một số cái nhiệm vụ phát sinh được cấp ủy huyện giao thì cũng đều tổ chức hoàn thành.
Đảm bảo hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Mặc dù khối lượng công việc tăng lên, tuy nhiên hiệu suất làm việc không giảm đi.
Mà thay vào đó, đây được coi là một phương pháp để rèn luyện đội ngũ cán bộ.
Đặc biệt là cán bộ trẻ, nâng cao năng lực chuyên môn cũng như trách nhiệm, tạo nguồn cho sau này.
Tôi cho rằng là.
Tinh giản biên chế thì từng bước là sẽ đáp ứng được.
Bởi vì hiện nay là chúng ta thấy là.
Là cái trình độ cán bộ lãnh đạo quản lý cũng như là trình độ của đội ngũ cán bộ công chức thì ngày một nâng lên.
Kể cả về trình độ chuyên môn cũng như là trình độ lý luận chính trị, trình độ khoa học kỹ thuật.
Trong áp dụng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đáp ứng được yêu cầu.
Khi mà chúng ta giao thêm việc mà vẫn hợp lý.
Đảm bảo thì.
Đòi hỏi là cái cán bộ công chức trong cái khối đảng đoàn thể thì sẽ phải.
Nâng cao cái tinh thần trách nhiệm hơn nữa và năng lực hơn nữa để đáp ứng cái nhiệm vụ.
Bên cạnh bố trí sắp xếp lại vị trí trong các ban đảng.
Chiêm Hóa cũng tiến hành giảm số lượng cán bộ thuộc khối Mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Đây là đội ngũ đóng vai trò quan trọng trong công tác tuyên truyền, vận động, gần gũi với người dân.
Tuy nhiên, chất lượng và hiệu quả hoạt động chưa đáp ứng đủ yêu cầu.
Cần sự sắp xếp và phân bổ lại công việc có hiệu quả theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6.
Theo đó, Chiêm Hóa sẽ trẻ hóa đội ngũ cán bộ này để đổi mới phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội, đồng nghĩa với việc cắt giảm những cán bộ đã hoạt động lâu năm.
Thực tế tại nhiều địa phương cho thấy, độ tuổi trung bình của cán bộ chuyên trách.
Và bán chuyên trách cấp xã quá cao, tư tưởng cũng như trình độ tiếp thu những chủ trương mới bộc lộ nhiều hạn chế.
Việc Chiêm Hóa triển khai nội dung này cho thấy một bước đi tiến bộ trong tư tưởng lãnh đạo của Chiêm Hóa.
Theo hướng đổi mới tư duy và hoạt động của bộ máy.
Ban Chấp hành Đảng bộ cũng đã thực hiện cái việc rà soát lại quy hoạch cán bộ, sắp xếp cán bộ.
Cuối năm 2017 thì trên tinh thần là có một đồng chí sẽ về nghỉ hưu trong năm 2018.
Tinh thần là ban chấp hành đưa ra cái chủ trương là không tuyển dụng mà cũng không đề nghị tuyển dụng mới.
Sẽ thực hiện là tinh giản biên chế luôn, sắp xếp tại chỗ.
Bố trí một đồng chí nghỉ hưu thì sắp xếp rà soát đối với công chức của xã đủ điều kiện.
Về chuyên môn cũng như là phù hợp với năng lực công tác của đồng chí.
Và qua kết quả đánh giá phân loại cán bộ công chức hàng năm.
Chúng tôi sẽ chuyển một số đồng chí cán bộ.
Một đồng chí công chức chuyển sang làm công tác cán bộ.
Mặc dù thuộc diện tinh giảm về hưu sớm.
Thế nhưng bản thân tư tưởng các đồng chí thể hiện sự thoải mái và đồng tình với chủ trương này.
Coi đây là cơ hội để đội ngũ cán bộ trẻ có trình độ, năng lực chuyên môn được thử sức và rèn luyện trong thực tế.
Tuy phải ngừng đảm nhận nhiệm vụ đã thực hiện trong một thời gian dài.
Nhưng nếu vẫn giữ tư tưởng nhượng bộ, e rè thì chủ trương này sẽ không bao giờ đạt kết quả.
Cá nhân tôi tôi thấy là rất là phù hợp.
Và đối với các lứa tuổi như anh em chúng tôi đã công tác hơn 70 năm công tác.
Thì có cái chính sách này thì rất phù hợp trong cái thời điểm mà đang tinh giảm biên chế của Bộ Chính trị.
Và cũng như của chính phủ có cái hướng dẫn và có chỉ đạo, và tôi nhất trí hoàn toàn và đồng tình với cái tinh giảm biên chế.
lúc đầu mới triển khai thì có vẻ cũng một số cán bộ cũng băn khoăn

các cán bộ này cũng băn khoăn các cán bộ này cũng băn khoăn
Các đồng chí lãnh đạo cũng băn khoăn.
Mà qua giải thích, phân tích và đánh giá, thảo luận kỹ thì cơ bản thì bước đầu thì sẽ có khó khăn.
Nhưng mà với quyết tâm thì chắc chắn là sẽ thực hiện được.
Và tập thể cán bộ, kể cả ban chấp hành, cán bộ công chức xã thì cũng đồng tình nhất trí cao với cái phương án đã đề ra.
Bên cạnh việc bố trí lại vị trí việc làm trong các ban đảng, tổ chức chính trị xã hội.
Huyện Chiêm Hóa cũng chú trọng việc đưa ra khỏi bộ máy những cán bộ năng lực không đạt chuẩn, chuyên môn còn hạn chế.
Thay vào đó, lựa chọn những cán bộ năng động, có năng lực và làm việc hiệu quả cao, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao.
Qua kiểm tra đánh giá lại đội ngũ cán bộ công chức, phòng nội vụ huyện Chiêm Hóa đã lập danh sách 174 người.
Nằm trong diện tinh giản biên chế từ năm 2017 đến năm 2019.
Trong đó khối sự nghiệp có 160 đồng chí, công chức cấp xã, huyện có 15 đồng chí.
Gần 68% trong số này buộc phải tinh giản do năng lực chuyên môn hạn chế.
Điều này sẽ giải quyết được thực trạng nhiều việc nhiều người nhưng tỷ lệ nghịch với chất lượng công việc.
Mà thay vào đó là giao nhiệm vụ cho những người có năng lực đảm đương.
Sau đó, dựa vào kết quả đánh giá xếp loại thực hiện nhiệm vụ cuối năm để có kế hoạch giảm biên chế trong những năm tiếp theo.
trong đó khối sự nghiệp có mười sáu đồng chí công chức cấp xã huyện có mười năm đồng chí

Hoặc là có những đồng chí là đang trên cái lĩnh vực thực hiện nhiệm vụ lãnh đạo nhưng mà thấy là nhiệm vụ không cập.
Các đồng chí cũng tình nguyện là xin nghỉ.
Chúng tôi kiên quyết là phải đánh giá chặt chẽ cái mức độ hoàn thành nhiệm vụ của cán bộ hàng năm.
Những cán bộ mà 2 năm liên tục.
Không hoàn thành nhiệm vụ thì chúng tôi buộc là phải cho thôi việc.
Đối với các cán bộ, công chức nằm trong diện tinh giảm.
Khi kết thúc công tác đều được nhận một khoản trợ cấp trách nhiệm cho thời gian đã hoạt động.
Trong bộ máy theo đúng mức quy định của Nghị định 108 của Chính phủ.
Điều này thể hiện sự linh hoạt và mềm mỏng của cấp ủy, chính quyền huyện Chiêm Hóa.
Để vừa loại khỏi bộ máy những thành viên năng lực yếu kém.
Nhưng lại không tạo nên sự căng thẳng, mất đoàn kết khi triển khai.
Những đồng chí mà có.
Đủ đảm bảo thời gian công tác và có nhu cầu về nghỉ.
Vì lý do hạn chế về mặt trình độ năng lực hoặc sức khỏe.
Thì giải quyết cho theo nghỉ theo chế độ một.
Có một cái mà chúng tôi thấy rằng là thành công ấy.
Đấy là cái tất cả anh em thuộc diện tinh giản về.
Họ đều tình nguyện làm đơn xin về.
Và không có ý kiến gì về cái việc là tôi về.
Bắt buộc phải về mà đây là tôi tình nguyện về.
Đấy, cái đấy là cái chúng tôi thấy.
Là ở huyện Chiêm Hóa đã làm được hết.
Mặc dù có những kết quả bước đầu đáng ghi nhận.
Khi thực hiện chủ trương tinh giảm biên chế.
Nâng cao năng lực, sức chiến đấu của các cơ quan đảng, đoàn thể, chính quyền.
Tuy nhiên, trên thực tế, bộ máy các cấp ở Chiêm Hóa vẫn còn khá cồng kềnh.
Nhiều đầu mối chưa tinh gọn mà mới chỉ dừng ở việc giảm đầu người.
Trong khi một số địa phương trên cả nước đã bắt đầu thí điểm.
Và tiến hành sáp nhập những cơ quan có chức năng tương đồng.
Giảm bớt đầu mũ các chức danh.
Đồng nghĩa với việc giảm được rất nhiều biên chế.
Trao đổi về vấn đề này, đồng chí trưởng ban tổ chức huyện ủy Chiêm Hóa cho biết.
Chủ trương của huyện là lấy chất lượng chứ không chạy theo số lượng.
Tức là không giảm một lúc nhiều biên chế mà tiến hành rà soát theo từng giai đoạn.
Lấy kết quả của năm nay là cơ sở để xây dựng kế hoạch cho năm tới.
Xem xét rằng trong quá trình thêm bớt vị trí việc làm này.
Chất lượng công việc có đảm bảo hay không.
Nếu có kết quả tốt, từ đó sẽ nhân rộng triển khai đến tất cả các phòng ban.
Đơn vị từ cấp huyện đến cơ sở.
Theo đánh giá của đồng chí, cách làm này dù đòi hỏi tiến từng bước chậm và kiên trì.
Nhưng không đồng nghĩa với nhân nhượng trong tổ chức, kéo dài thời gian.
Mà thay vào đó là thận trọng trong cách làm để không gây hiệu ứng ngược là giảm biên chế.
Nhưng cũng giảm hiệu quả hoạt động của bộ máy.
Tinh giản biên chế tôi cho rằng là đây là một cái thực hiện.
Cái lộ trình một cách rất là khoa học nhằm bố trí sắp xếp lại công việc.
Cũng như là xây dựng lại cái đề án vị trí việc làm của từng cơ quan.
Góp phần tức là làm tinh giản biên chế.
Chúng tôi không giảm một lúc để các cơ quan, các đơn vị không đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
Mà có lộ trình cụ thể.
Cho đây là cái việc làm cũng hết sức khoa học.
Một mặt là đồng thời là cũng đáp ứng được cái yêu cầu phụ nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Mục tiêu mà nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 đề ra là tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại.
Nâng cao chất lượng, sử dụng hiệu quả đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, giảm chi thường xuyên.
Và góp phần cải cách chính sách tiền lương.
Đây là một nhiệm vụ khó khăn và nhạy cảm khi đụng chạm đến nhiều cá nhân, tổ chức.
Khiến nhiều địa phương vẫn còn tỏ ra lúng túng tìm giải pháp thực hiện.
Cách làm của huyện Chiêm Hóa cho thấy.
Các đề án chưa được mạnh dạn và quyết liệt như cách mà ở Vĩnh Phúc và Quảng Ninh đang thí điểm và thực hiện.
Nhưng đã thể hiện được sự linh hoạt trong chủ trương của cấp ủy, chính quyền khi triển khai nghị quyết của Trung ương.
Làm sao cho phù hợp với đặc điểm tình hình của địa phương, nhất là đối với một huyện miền núi còn nhiều khó khăn.
Để đánh giá hiệu quả có thể mang lại còn cần nhiều thời gian.
Tuy nhiên, với những bước đi mạnh dạn ban đầu của Chiêm Hóa cho thấy.
Một quyết tâm chính trị cao, là một trong những địa phương tiên phong đi đầu của tỉnh Tuyên Quang.
Trong sắp xếp lại bộ máy, thể hiện sự tiến bộ trong tư duy lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện tinh gọn bộ máy.
Xây dựng kế hoạch rõ ràng, tiến từng bước cẩn thận và chắc chắn.
Tuy nhiên, cũng cần phải thấy rằng việc gì cũng có tính hai mặt của nó.
Thận trọng quá có khi sẽ dẫn đến chậm tiến độ.
Nếu Chiêm Hóa nói riêng và các địa phương khác ở tỉnh Tuyên Quang không tăng tốc trong thời gian tới.
Thì E là mục tiêu đến năm 2021, các cơ quan đơn vị khối Đảng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội trên toàn tỉnh.
Giảm được 90 trên 897 biên chế.
Các cơ quan đơn vị khối chính quyền giảm được 1.868 trên 18.356 biên chế sẽ khó đạt được.
Vì thế, làm thận trọng nhưng đừng để chậm trễ.